Tại Nghệ An và Sơn La cũng vừa bắt các vụ vận chuyển ma túy, thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hai đối tượng bị bắt giữ tại sảnh tầng 1 nhà nghỉ Tuyết Nhi, khối 8, phường Bến Thủy, thành phố Vinh.
Tiến hành khám xét nhanh, lực lượng chức năng đã thu giữ 6 túi ni lông được Thái Văn Triều quấn dán bằng băng dính tại vùng bụng của đối tượng.
Bên trong chứa 1.200 viên hồng phiến.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận vào sáng ngày 14 tháng 12, Triều và Hiền cùng đi lên xã Chi Lễ, huyện Quế Phong để mua số ma túy trên với giá 7,8 triệu đồng.
Đến 14 giờ cùng ngày, cả hai bắt xe khách xuống Vinh để bán cho một đối tượng có nhu cầu.
Trong lúc chờ người đến mua hàng đã bị công an phường Bến Thủy phát hiện bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại bản Thẩm Hon, xã Tạ Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mường La đã phát hiện bắt giữ Quảng Văn Toạn, sinh năm 1991.
Và Lò Văn Quân, sinh năm 1985, cùng chú tại xã Triềng Pha, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, đang vận chuyển tàng trữ trái phép 800 viên ma túy tổng hợp.
Ba gói heroin cùng hai dao nhọn, hai roi điện và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mang số ma túy trên để đi bán kiếm lời thì bị.